Cái tên nhóm năng lượng gốc chống đồng đang tìm cách mê hoặc người dân với lời rao giảng chữa bách bệnh.
Sự thật là gì? Mời quý vị cùng lắng nghe phân tích của chuyên gia trong ít phút tới.
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh toàn cảnh của truyền hình Công an Nhân dân.
Quý vị thân mến, như vậy là 3 ngày nghỉ lễ Tết Dương lịch đã kết thúc và chúng ta quay trở lại với cuộc sống thường nhật.
Nhưng có lẽ là tất cả sẽ hối hả, sẽ vội vã hơn khi còn gần một tháng nữa thôi cũng sẽ đến Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Vâng, quý vị lưu ý thật cẩn thận khi đi ra đường, vừa đảm bảo an toàn giao thông, vừa đề phòng trộm cắp móc túi dịp cuối năm.
Và hơn hết vẫn là tuân thủ nguyên tắc phòng chống dịch bệnh.
Đó là một vài gợi mở của chúng tôi trước khi bắt đầu chương trình An ninh toàn cảnh trưa ngày hôm nay.
Còn ngay bây giờ sẽ là điểm nóng an ninh trật tự đáng chú ý.
Mua 151 viên ma túy dạng thuốc lắc và trên 50 gam ma túy dạng ketamin.
Tiêu thụ dịp Tết, đối tượng Ngô Văn Thành, trú tại xã Bình Châu, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Bất chấp dịch Covid-19, 21 nam nữ thanh niên đến từ huyện Trực Ninh và một số huyện lân cận trên địa bàn tỉnh Nam Định.
Tụ tập tổ chức đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa ăn tiền giữa đêm khuya.
Lực lượng công an thu giữ trên chiếu bạc 68 triệu đồng cùng một bộ bát đĩa sứ và 4 quân vị sử dụng để đánh bạc.
Có 4 tiền án về các tội trộm cắp và cướp giật tài sản.
Trần Quốc Vũ tiếp tục tàng trữ, tiêu thụ số lượng lớn tiền giả trong thời gian dài.
Tòa án nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa tuyên phạt bị cáo Trần Quốc Vũ, 36.
Tuổi, trú tại phường Long Bình, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, 7 năm tù về tội tàng trữ, lưu hành tiền giả.
Công an thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước đang tạm giữ đối tượng Đỗ Đức Cường, 39 tuổi.
Trú tại xã Đắc Ơ, huyện Bù Gia Mập, tỉnh Bình Phước và tang vật là 104 kg pháo nổ.
Để điều tra làm rõ về hành vi vận chuyển hàng cấm.
Sau tiếng nổ lớn, lửa và khói bốc lên từ dãy nhà trọ ở phường Định Công.
Quận Hoàng Mai, Hà Nội. Lực lượng chức năng có mặt ngay sau đó.
Vụ nổ khiến 3 người tử vong, vụ việc đang được công an quận Hoàng Mai khẩn trương điều tra.
Thưa quý vị và các bạn.
Qua nhiều vụ án mạng gần đây cho thấy tội phạm hoạt động với những động cơ coi thường pháp luật.
Và coi thường tính mạng của con người.
Một trong những biểu hiện đó chính là sự côn đồ.
Hành vi này cũng đã được áp dụng là tình tiết và định khung tăng nặng trong Bộ luật hình sự năm 2015.
Lối ứng xử và các hành vi mang tính côn đồ bạo lực luôn bị cộng đồng xã hội lên án.
Gần đây nhất là một vụ việc vừa xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Chỉ vì từ chối không uống bia mời và không cho nhóm thanh niên xin số điện thoại.
Mà bốn cô gái bị gần chục nam nữ lao vào đánh tới tấp tại quán nhậu ở thành phố Thủ Đức.
Và ngay sau khi hình ảnh của sự việc được đưa lên mạng.
Cộng đồng mạng đã vô cùng bức xúc và phẫn nộ trước nhóm thanh niên này.
Đây là những hình ảnh được camera an ninh tại quán ăn ghi lại.
Theo đó, vào tối ngày 31 tháng 12, bốn cô gái tới ăn tối tại quán Hai Đô ở phường Hiệp Bình Chánh.
Khi đang ngồi ăn thì các cô gái bị một số thanh niên tổ chức sinh nhật ở bàn bên cạnh.
Mời bia và xin số điện thoại.
Do bị từ chối nên nhóm thanh niên đã chửi bới, hắt bia, đồng thời xông tới tấn công bốn người phụ nữ.
Vụ việc khiến một người bị thương nặng phải nhập viện cấp cứu.
Sao côn đồ quá vậy, người ta không đồng ý cho số điện thoại, vậy mà đánh người ta là sao?
Toàn đám thanh niên sống thiếu tri thức nên mới có cái kiểu hành xử như này.
Phải phạt nặng hơn mức bình thường đối với những thành phần như này.
Dịch Covid-19 đang căng.
Không hợp tác phòng chống dịch mà gây dối trả tự, cần xử phạt thật nặng.
Điều đáng nói, một số cô gái đi cùng nhóm thanh niên này cũng cầm ly đập liên tiếp vào đầu các nạn nhân.
Khiến một cô gái bị thương nặng.
Sau khi gây án, nhóm này bỏ đi mặc kệ nạn nhân.
Cộng đồng mạng cho rằng đây là hành vi vô nhân tính, côn đồ, thiếu tình người.
Tại bệnh viện, trả lời báo chí, các nạn nhân cho biết không hề quen biết.
hay có mâu thuẫn gì với nhóm thanh niên kia.
Phẫn nộ trước hành vi bạo lực của nhóm thanh niên kia bao nhiêu.
Thì cộng đồng mạng càng chỉ trích chủ quán bấy nhiêu.
Khi đã không có biện pháp can ngăn, bảo vệ các nạn nhân.
Thật sự phẫn nộ khi xem đoạn clip, đặc biệt là hình ảnh đối tượng phụ nữ mặc váy.
Cầm ly bia đánh vào đầu người ta quá hung hăng, đề nghị xử phạt thật nặng.
Nhìn cô gái cầm ly bia đập vào phía sau đầu cô gái kia không thương tiếc.
Hành vi này thật côn đồ, cố sát.
Nếu không xử lý hình sự thật nặng thì nhiều kẻ sẽ nhường pháp luật.
Có truy tố tội giết người được không vì dùng hung khí đập liên tục vào đầu nạn nhân?
Quá côn đồ và quyết liệt.
Những tội phạm như này phải xử lý kịch khung, thói côn đồ.
Nhìn hình ảnh cô gái bị đánh thương tích đầy người thật xót xa.
Cùng là con người, sao ra tay độc ác vậy?
Ngày 3 tháng 1, Công an thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã triệu tập nhóm thanh niên liên quan tới vụ ẩu đả.
Cố ý gây thương tích trên.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận hành vi.
Sẽ có những hình phạt thích đáng dành cho những kẻ côn đồ.
Cộng đồng mạng cho rằng sự việc xảy ra tại quán ăn ở thành phố Thủ Đức.
Không phải là vấn đề mới.
Mà trước đó, việc hành xử bạo lực côn đồ trong các quán nhậu.
Cũng đã xảy ra tại nhiều nơi khác.
Do đó, hành vi này cần phải áp dụng các chế tài xử lý thật nghiêm khắc.
Như vậy mới có thể gian đe và phòng ngừa.
Một phút nóng giận, bốc đồng.
Sẽ khiến người khác phải chịu tổn thương về thể xác, tinh thần suốt đời.
Còn người gây ra thì phải chịu sự trừng phạt của pháp luật.
Bạn nghĩ sao về hành vi côn đồ của nhóm thanh niên trong vụ việc này?
Hãy chia sẻ và bình luận cùng chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, chỉ trong vòng một tháng qua.
Lực lượng công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Đã xử phạt gần 90 trường hợp học sinh vi phạm luật an toàn giao thông.
Phạt số tiền là 110 triệu đồng.
Con số này đã đưa ra cảnh báo về ý thức chấp hành luật an toàn giao thông của học sinh trên địa bàn tỉnh.
Mặc dù thời gian vừa qua các lực lượng chức năng cũng đã thường xuyên phối hợp với các trường học.
Để tăng cường công tác tuyên truyền về đảm bảo trật tự an toàn giao thông cho học sinh.
Tuy nhiên, tình trạng các phương tiện chở học sinh và học sinh điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Vi phạm các quy định của pháp luật vẫn còn diễn ra.
Đây là những hình ảnh dễ dàng bắt gặp.
Sau giờ tan trường ở một số trường học trên địa bàn thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Phóng nhanh, vượt ẩu, đi xe đạp điện dàn hàng 2, hàng 3, đi xe máy khi chưa đủ tuổi.
Không đội mũ bảo hiểm, thậm chí không chấp hành hiệu lệnh dừng xe của lực lượng cảnh sát giao thông.
Những hành động như vậy có thể gây nguy hiểm cho chính các em cũng như những người tham gia giao thông khác.
Hành vi của các bạn là em nghĩ là đáng phê phán và đáng phải ngăn chặn.
Vì tham gia không đúng luật như thế thì sẽ gây không những anh.
Ảnh hưởng đến bản thân mà còn sẽ gây ảnh hưởng đến mọi người nữa.
Những hành vi này gây mất trật tự an toàn giao thông, đặc biệt là đã dẫn đến những vụ tai nạn thương tâm.
Và trong thời gian vừa qua thì trên địa bàn thành phố cũng đã có xảy ra một số vụ liên quan đến các em học sinh.
Nhằm chấn chỉnh tình trạng trên, lực lượng công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình đã xây dựng kế hoạch cụ thể.
Tập trung lực lượng, phương tiện, trang thiết bị để tuần tra kiểm soát nhằm phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Trong đó, tập trung ở khu vực các cổng trường và các tuyến đường phố nội thành.
Đội cảnh sát giao thông công an thành phố Đồng Hới đã tăng cường công tác tuyên truyền, ký cam kết.
Đến các trường học nhằm nâng cao ý thức chấp hành pháp luật đối với các em học sinh.
Đồng thời thì chúng tôi cũng đã tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm nhằm hạn chế các trường hợp vi phạm xảy ra.
Qua công tác tuần tra kiểm tra, đặc biệt là vào thời điểm tan tầm.
Giờ tan trường.
Trong gần một tháng trở lại đây, Công an thành phố Đồng Hới, Quảng Bình đã phát hiện và xử lý gần 90 trường hợp học sinh vi phạm các quy định của pháp luật về tham gia giao thông.
Với các lỗi chủ yếu như điều khiển phương tiện mô tô xe máy khi chưa đủ độ tuổi, không có giấy phép lái xe, không có giấy chứng nhận bảo hiểm trách nhiệm dân sự của chủ xe còn hiệu lực.
Không đội mũ bảo hiểm và một số lỗi vi phạm khác.
Phạt tiền hơn 110 triệu đồng, tạm giữ hàng chục phương tiện mô tô, xe máy điện.
ngoài công tác xử lý vi phạm của lực lượng cảnh sát giao thông để xử lý triệt để tình trạng học sinh vi phạm
Thức, hiểu biết về an toàn giao thông.
Cho các em cũng như thường xuyên trao đổi.
Phối hợp với phụ huynh học sinh.
Đưa ra các biện pháp giáo dục phù hợp.
Với tâm lý của các em.
Lực lượng công an nếu như có kiểm tra.
Mà phát hiện ra trường hợp nào.
Thì chúng tôi cũng rất là phối hợp.
Để mà giáo dục các em trong.
Thời gian tiếp theo.
Thì cũng qua đây cũng mong muốn là.
Nếu có trường hợp nào đó.
Thì cũng về phía phụ huynh.
Cũng hết sức là phối hợp để có thể.
Quản lý các em tốt hơn nữa.
Bởi vì là con em của chúng ta.
Thì ngoài những giờ ở trường.
Còn rất là nhiều thời gian nữa.
Ở cùng với gia đình.
Và tham gia giao thông ở bên ngoài.
Cho nên là cái việc phối hợp giữa các lực lượng.
Trong xã hội là hết sức quan trọng.
Và nhà trường chúng tôi cũng mong muốn.
Các lực lượng xã hội cùng góp tay.
Chung tay với nhà trường để làm tốt hơn.
Cái công tác này.
Giáo dục nâng cao nhận thức về an toàn.
Giao thông cho các em học sinh.
Là việc làm hết sức quan trọng và cần thiết.
Nhằm đảm bảo an toàn cho chính các em.
Và những người khác khi tham gia giao thông.
Vì vậy hơn ai hết.
Các bậc phụ huynh phải là những người gương mẫu.
Chấp hành luật giao thông.
Và có biện pháp nhắc nhở cũng như giáo dục con em mình.
Để các em có ý thức tự giác.
Chấp hành khi tham gia giao thông.
Thưa quý vị và các bạn.
Gần đây cái tên năng lượng gốc trống đồng.
Được nhiều người nhắc đến như là.
Một giải pháp chữa bệnh thần kỳ.
Thậm chí là đảo ngược.
Cả quá trình lão hóa.
Điều đáng nói, hội nhóm này còn giao giảng nhiều điều.
Mê tín dị đoan tà đạo.
Khiến cho hàng nghìn học viên mê muội theo học.
Mặc cho sự can ngăn của chính người thân trong gia đình.
Vậy hội nhóm năng lượng gốc trống đồng là gì?
Sự thật về hoạt động của nhóm này ra sao?
Để trả lời cho câu hỏi này.
Trong tiểu mục Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay.
Chúng tôi đã mời tới trường quay tiến sĩ Phạm Tiến Dũng.
Trưởng ban Tôn giáo thành phố Hà Nội.
Vâng, đầu tiên thì xin được cảm ơn.
Ông đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Và trước tiên thì xin mời ông cũng như là quý vị khán giả.
Cùng theo dõi một clip ngắn của chúng tôi.
Những cái hình ảnh vừa rồi.
Thì chúng ta thấy là thời gian vừa qua.
Trên các nền tảng mạng xã hội như là YouTube hay là Facebook.
Thì cũng đã xuất hiện một cái hội nhóm có tên là.
Năng lượng gốc trống đồng.
Với những lời quảng cáo là có thể chữa bách bệnh.
Thậm chí là cả ung thư hay là Covid-19.
Đúng không ạ? Vậy thì theo ông.
Cái hội nhóm này là gì và liệu rằng đã được.
Các cơ quan chức năng của chúng ta cấp phép hay chưa ạ?
Vâng, kính thưa các quý vị khán giả, thưa.
Biên tập viên.
Thì như chúng ta cũng đã xem.
Phóng sự và chúng ta cũng đã tìm hiểu biết.
Thì cái năng lượng gốc chống độc này.
Do ông Lê Văn Phúc.
Chuyển về Việt Nam từ năm 2019.
Tại Đồng Nai, quê hương của ông ta.
Và đến tháng 12.
2020 thì được.
Cái năng lượng gốc được cái viện y học.
Nghiên cứu cổ truyền Việt Nam.
Quyết định thành lập và nghiên cứu.
Tuy nhiên trong quá trình thực hiện.
Thấy nó không hợp lý.
với cái đạo đức văn hóa xã hội.
Cũng như cái niềm tin tín ngưỡng.
Thì đến tháng 5 2021 thì đã rút.
Cái quyết định này và không cho.
Hoạt động nữa. Thế tuy nhiên.
Về cái theo cái chỉ thiếu.
Cái luật tín ngưỡng.
tôn giáo của năm hai nghìn mười tám
Thì tại cái điều 21 của luật.
Giáo thì đây là họ không đủ.
Cái điều kiện để công nhận.
Cho là một tôn giáo vì không có.
Giáo lý giáo luật, không có các.
Nghi lễ, không có cái giáo chủ tôn thờ.
Theo quy định thì không thể làm.
Chưa Hà Nội là chưa công nhận.
Một cái tổ chức tôn giáo.
Không được các cơ quan chức năng.
Coi là một tôn giáo.
Và tín ngưỡng. Vậy thì những cái gì?
Mà hội nhóm này.
Tuyên truyền liệu rằng thì đây có phải là.
Tà đạo là phản khoa học không thưa ông?
Thì như chúng ta cũng đã.
Thông tin trên các hệ thống thông tin đặc biệt.
Là các cái môi trường mạng.
Thì như chúng ta thấy.
Trong lợi dụng trong cái tình hình dịch bệnh.
Cũng như điều kiện kinh tế khó khăn.
Đất nước thì lợi dụng trên các nền tảng mạng.
Xã hội Facebook, YouTube thì các cái nhóm.
Tôn giáo và tạo lại tôn giáo mới.
Lạ và đặc biệt là có biểu hiện về tà đạo.
Xuất hiện, trong đó có là nợ cốc.
Trống đồng. Thì ông đã lợi dụng những cái.
Nền tảng mạng xã hội và đã dùng những cái.
Ngôn từ rất là mỹ miều, chúng ta thấy.
Là không như ngày xưa chúng ta có thấy là.
Nếu mà nghe tà đạo thì có thể thấy là.
Gì? Tưởng là ma mị ma quái nhưng không.
Đây là dùng những cái ngôn từ như là.
Tế bào gốc, là truyền năng lượng, là thiền.
Thiện, chữa lành, những cái từ rất.
Mỹ miều mà chúng ta có thể không hình.
Dung đấy là những cái lớp đẹp.
Ta đưa vào. Thế nói về cụ thể hơn thì.
Năng lượng không đồng thì ông ấy chia ra làm.
Lớp và có 7 cái nhóm để chữa bệnh.
Trong đó có cả bệnh ung thư rồi bệnh covid.
Ngoài ra thì ông còn có những hướng dẫn.
Là chữa làm cho trẻ học giỏi.
Ta học giỏi thì cũng như là cho.
Trồng cây mà ở cái môi trường sạch.
Nhiều vân vân là những cái để cho.
Người dân tin theo. Thế thì tuy nhiên thì.
Trong quá trình thực hành thì tham gia vào.
Những cái lớp, hai cái lớp đầu là lớp 1 và lớp 2.
Lớp 3 thì học viên là thoải mái không.
Phải đóng phí gì. Thế tuy nhiên vào những cái lớp 4, lớp.
Năm thì là nó ở trong hội nhóm kín.
Thì chúng ta nếu chúng ta theo vào kín.
Thì lúc đấy ông mới hướng dẫn rồi các cái đưa ra.
Những cái học thuyết của ông ấy để làm.
Sao hướng lái theo con người chúng ta.
Ngấm vào những cái học thuyết của cái ý định.
Ông đưa ra. Có thể thấy là với những cái.
Phương cách rồi là những cái câu từ nghe.
Có vẻ rất là khoa học và đã có hàng.
Nghìn người là tin theo. Tuy nhiên thì.
Liệu rằng là ở trên mạng xã hội hiện nay thì.
Ngoài cái hội nhóm này có còn những cái.
Hội nhóm nào khác nữa không? Và theo ông.
Thì cái thủ đoạn của các cái hội nhóm này.
Như thế nào để khiến cho rất nhiều người.
Dân tin theo ạ. Ngoài cái nhóm năng lực cao su nồng này.
Thì trên địa bàn Hà Nội chúng tôi.
Thì cũng qua thống kê chưa đầy đủ.
Tuy nhiên cũng có một số nhóm như là.
Ngọc Phật Hồ Chí Minh, rồi Đức Chúa Trời Mẹ.
Pháp Luân Công, Hoàng Thiên Long, Pháp.
Diệu Âm, Hội Thánh Đức Chúa Trời Mẹ, rồi Đạo.
Tràng, rồi đạo Long Hoa, rồi hội thánh Ngũ.
Tuần và một số những cái nhóm cũng tương.
Tượng hoạt động trên cái môi trường mạng. Thì.
Trên địa bàn thành phố. Vậy thì thủ đoạn.
Chung của các cái hội nhóm này như thế.
Nào để khiến cho người dân mê theo tin.
Theo những cái lời rao giảng của họ.
Tức là nói chung là những cái thủ đoạn.
Của những hội nhóm này thì thứ nhất là.
Họ đưa ra những cái từ ngữ mũi miều đánh vào.
Những người đang có hoàn cảnh khó.
Khăn nhưng có đào hoặc là đang có cái sức khỏe.
Không tốt và những cái bất ổn trong.
Xã hội, công việc, việc làm thì họ sẽ.
Lợi dụng đây, họ sẽ cho vào những lớp học.
Để miễn phí. Vì tuy nhiên chúng ta là.
Thường thường khi tiếp cận vào những nhóm.
Này thì đều có cái cảnh giác là đây là.
Một cái nhóm. Thế nên là gì? Có lúc đầu.
Người ta tạo ra cái hội thảo, cái live stream.
Miễn phí và người ta nói những câu rất.
Tức là bình thường.
Như là gì? Ví dụ là tạo ra cuộc sống tốt.
Đẹp hơn, nâng năng lượng hơn.
Thành. Thế là chúng ta nghe rồi sau đó.
Thì khi mà miễn phí, thế nên là thì khi tôi.
Chúng tôi đã có tiếp xúc với rất nhiều.
Người đã tham gia thì họ đều nói là gì?
Không tốt đấy mà, tức là nằm nâng cao lượng.
Và tốt cho sức khỏe, chưa có mất mát gì.
Trong cái điều kiện này. Thế tuy nhiên mà.
Khi mà đã bị các cái nhóm này đã lôi.
Khéo và đã thôi miên bằng ngôn từ và.
Những cái khoa học giả đã bị ẩn vào trong.
Đầu chúng ta tiếp thu những khoa học giả.
Làm cho chúng ta tin tưởng và hàng ngày.
Chúng ta nhuần nhuyễn vào làm cho chúng ta là.
Thấy là thật. Lúc đấy thì lúc đấy chúng ta.
Nó lợi dụng cái niềm tin tín ngưỡng của mọi.
Người để trục lợi và đặc biệt nữa là gì?
Làm tổn hại đến, ảnh hưởng đến gia đình.
Đến những người thân, những công việc nhiều.
Người thân là được khuyên bảo thì càng.
Quyên thì họ bảo không biết gì cả. Nên.
Nên là gì? Họ cách xa vời vời rời hơn. Và.
Nếu có thể là họ sẽ bỏ cả gia đình.
Đi theo làm cái cộng tác viên tích cực.
Cho những hội nhóm như này. Vâng, thưa ông có thể.
Thấy là như ông kể ra thì hiện nay trên.
Địa bàn cũng rất là nhiều những cái hội.
Nhóm hoạt động khác nhau và chắc chắn là.
Chúng ta cũng dễ bị rơi vào những cái lời.
Lôi kéo rụ rỗ của các cái hội nhóm này.
Vậy thì người dân làm thế nào để có thể.
Tỉnh táo để chúng ta tránh trở thành.
Những nạn nhân của những cái hội nhóm này ạ?
Để mà tránh bị những cái biểu hiện.
Cái lôi kéo vào những cái tôn giáo mới.
Có biểu hiện tà đạo để lợi dụng những.
Niềm tin trục lợi thì đề nghị quý vị.
Giả là phải phân loại ứng xử cho phù hợp. Thì thứ.
Thứ nhất là tà đạo mà không bao giờ tự nhận.
Mình là tà đạo, luôn luôn dùng những.
Ngôn từ thiện lành, chữa lành nào.
Quan, sống chủ động, rồi các ứng xử nó.
Phù hợp rồi để thu hút các đối tượng.
Thường lập ra các nhóm kín ở trên mạng.
Xã hội để hành và dụ dỗ người. Thứ tiếp.
Về cái thường thường hoạt động là gì? Là.
Nửa kín nửa hở, rồi những cái nghi lễ.
Thì đơn giản, tức là không có hệ thống.
Hoàn chỉnh như các cái tôn giáo chính thống.
Rồi để dè chừng về bị lừa thì bao giờ lúc.
Giai đoạn đầu là người ta cũng miễn.
Phí và để tạo niềm tin sau khi những.
Buổi hội thảo, những buổi live stream thì thường.
Thường là có click ảo rất nhiều để tạo ra.
Những hiệu ứng là đám đông để cho mọi người.
Là tin theo. Thì đấy là về những.
Khuyến cáo và nữa là gì, những cái để.
Khi mà người dân có cái nhu cầu để khám.
Chữa bệnh thì nên tìm đến cơ sở y tế.
Thăm khám điều trị, rèn luyện sức.
Khỏe, nếu có nhu cầu về tâm linh, tín.
Ngưỡng, về tôn giáo thì mọi người nên tìm.
Đến các nhà thờ, những cái nơi thờ tự đã được.
Nhà nước công nhận, giáo lý giáo luật đã.
Được thẩm định và đúng với lại những cái văn.
Hóa phong tục tập quán cũng như là.
Niềm tin để mọi người thể hiện niềm tin.
Mình trong cái vấn đề tôn giáo.
Vâng, rõ ràng là bên cạnh cái việc mà mỗi người.
Dân cần phải nâng cao cái sự chủ động.
Sự linh hoạt của mình để mình có thể nhận.
Biết được các cái hội nhóm này đang hoạt.
Động như thế nào thì rõ ràng là cái sự vào.
Cuộc của các cơ quan chức năng là rất là.
Quan trọng. Vậy thì Ban Tôn giáo thành phố.
Cũng đã có những cái biện pháp gì để có.
Thể ngăn chặn những cái hội nhóm này hoạt.
Động tà đạo phản khoa học ạ. Tức là bác.
Tôn giáo thành phố cũng đã chủ động.
Báo Ủy ban thành phố để có chỉ đạo.
Ban Tôn giáo phối hợp với các ngành.
Kiểm tra, đánh giá, ví dụ như là phối hợp.
Công an, sở y tế rồi để.
Đánh giá xem sức khỏe có tập luyện để có.
Những cái khoa học để cho mọi người biết là.
Tập như thế không đảm bảo về sức khỏe.
Không đảm bảo về chữa bệnh. Rồi thứ hai.
Văn hóa để đánh giá những cái.
Chuẩn về văn hóa không, rồi công an.
Đảm bảo an ninh trật tự không? Những.
Đã ảnh hưởng nhiều gia đình.
Nào rồi các cái sở ngành khác để cùng.
Nhau đưa ra những khuyến cáo cụ thể.
Có những cái chính xác và khi mà đã.
Tổng hợp đánh giá thì báo cáo Ủy ban.
Nếu có những cái biểu hiện mà sai.
Lệch những vi phạm tự nguyện thì sẽ chỉ.
Đạo các cơ quan chức năng là vào cuộc.
Xử lý nghiêm theo đúng quy định pháp luật.
Có thể nói là từ giờ cho đến Tết Nguyên.
Đán thì rõ ràng là sẽ còn có những cái.
Diễn biến phức tạp không chỉ là tác.
Động của tình hình dịch bệnh khiến cho.
loại hình trên mạng xã hội phát triển.
Đâu mà còn những cái niềm tin.
Ngưỡng tôn giáo của người dân cũng sẽ có.
Nhu cầu hơn. Vậy thì ông có cái dự báo.
Gì về cái hoạt động của các cái hội nhóm?
Này trong thời gian tới để có cái sự.
Cảnh báo tới người dân ạ? Tức là trong.
Thời gian tới thì dự báo ban Tôn giáo.
Là có thể xuất hiện nhiều cái nhóm.
Tôn giáo mới lạ, đặc biệt là có biểu.
Hiện hoạt động là tà đạo, tà giáo, tà kiến.
Những quan điểm lệch lạc. Thì vì do.
Vì sao? Vì thứ nhất là do cái dịch bệnh.
Nhiều gia đình là bị dịch bệnh.
Hưởng nên cũng muốn là cầu mong có một.
Cái niềm tin để tín ngưỡng vững chắc. Thứ hai.
Do dịch bệnh thì đời sống kinh tế.
Khó khăn rồi việc làm ảnh hưởng mọi thứ.
Ảnh hưởng đời sống xã hội làm cho chúng.
Ta là gì? Bị niềm tin bị thay đổi lên có.
Mong muốn là một những cái chỗ dựa về.
Tinh thần, về niềm tin. Do vậy.
Là lợi dụng việc này là các cái đối.
Tượng các nhóm hội sẽ triển khai.
Đặc biệt là khi khoa học công nghệ phát.
Triển, tức là tất cả chúng ta đều dùng.
Trên môi trường mạng, các đối tượng này.
Lợi dụng các nền tảng mạng để triển.
Khai thu hút có con mồi để xâm nhập vào.
Họ đã lợi dụng không trực tiếp mà gián.
Tiếp rất nhiều những bài rao giảng rất.
Nhiều những cái thu hút làm cho chúng ta.
Nếu không cảnh giác thì chúng ta có.
Thể là gì, cứ nghĩ là gì mình không bao.
Giờ bị lừa cả. Thế tuy nhiên chúng ta đừng.
Nghĩ là mình là tầm hiểu biết này.
Không bị lừa nhưng khi chúng ta tham gia.
Vào trong một quá trình rồi chúng ta.
Ngấm vào chúng ta sẽ bị nói một cách cụ thể.
Tẩy não rồi thì lúc đấy chúng ta không.
Ý thức được cái việc là chúng ta chỉ.
Nghĩ là gì, có thể là gì cho những cái tiền.
Kiếp sau tốt hơn, mình có thể từ bỏ công.
Việc từ bỏ những gia đình người thân để đi.
Theo hội nhóm này nó làm cho tác hại và gây.
Xã hội trong những tương lai tới.
Ai cũng có thể trở thành nạn nhân nếu như.
Chúng ta không tỉnh táo, đúng không ạ? Xin được.
Cảm ơn những phân tích hết sức hữu ích.
Vừa rồi của ông và cảm ơn ông đã dành.
Thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân. Vâng.